Tại xã Tĩnh Bắc, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, đã 10 năm nay, hơn 200 hộ dân của nhiều thôn phải sống trong cảnh không điện, không cầu, không xây dựng, không trồng cây lâu năm do nằm trong khu quy hoạch xây dựng dự án hồ chứa nước Bản Lải.
Hàng ngày để đến được trung tâm xã, bà con nhân dân ở các thôn Bản Hu, Bản Quyêng, Pò Trong của xã Tĩnh Bắc, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn phải lội sông như thế này.
Do nằm trong quy hoạch của dự án hồ chứa nước Bản Lải nên địa điểm này không được quy hoạch xây cầu.
Nhiều lần người dân tự bắc cầu bằng tre nứa để đi lại, nhưng cứ khi mùa lũ đến, cầu tạm lại bị cuốn trôi.
Dự án hồ chứa nước Bản Lải Lạng Sơn đã được Chính phủ giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn triển khai thực hiện từ tháng 6 năm 2000.
Có dung tích gần 170 triệu mét khối, mục đích cắt lũ cho thành phố Lạng Sơn cùng vùng phụ cận cũng như cung cấp nước tưới và sinh hoạt cho người dân.
Nhưng đến nay dự án vẫn chưa được triển khai, cuộc sống của người dân khó khăn vẫn chồng chất khó khăn.
Dự án này thì cơ bản là bà con nhân dân là đồng tình ủng hộ.
Tuy nhiên thì trong cái thời gian là cũng kéo dài hơn 10 năm nay, thì từ những cái việc đó thì cũng đã tác động đến cái băn khoăn trăn trở của nhân dân.
Và có những cái phần là hạn chế về đầu tư xây dựng các cái cơ sở hạ tầng.
Do vậy thì đời sống vật chất và tinh thần cũng như là sinh hoạt về mọi mặt thì gặp rất nhiều khó khăn.
Trong quy hoạch của dự án nên 10 năm nay, người dân ở đây phải sống trong cảnh không cầu, không điện, không xây dựng sửa chữa nhà ở, không được trồng cây lâu năm trên chính mảnh đất của mình.
Mong là đẩy nhanh cái tiến độ để mà thi công, để nhân dân chúng tôi là chuyển đi chỗ khác.
Còn nếu mà không làm ấy thì là cũng mong là nhà nước tiếp tục quan tâm để mà làm cái cầu và sửa những cái đường.
Được biết, năm 2014, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có quyết định phê duyệt điều chỉnh dự án đầu tư xây dựng công trình hồ chứa nước Bản Lải, tỉnh Lạng Sơn.
Và năm 2016, Bộ Công Thương cũng có quyết định phê duyệt bổ sung dự án thủy điện Bản Lải vào quy hoạch thủy điện nhỏ toàn quốc trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Nhưng đối với người dân ở đây, cho dù có quy hoạch như thế nào đi chăng nữa, cũng cần triển khai sớm dự án để người dân vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.